Sau đây là nội dung chi tiết, thưa quý vị, sau một thời gian kiên trì bám địa bàn, lần tìm manh mối của đối tượng.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã bắt được đối tượng truy nã nguy hiểm là Nguyễn Văn Hòa.
Sinh năm 1983, có hộ khẩu thường trú tại huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Nguyễn Văn Hòa là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Nông truy nã về tội lưu hành tiền giả từ năm 2000.
Sau khi nhận được thông báo của phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Đắk Nông phối hợp truy bắt đối tượng truy nã Nguyễn Văn Hòa.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ, tổ chức xác minh truy tìm đối tượng.
Và xác định được Hòa đang lẩn trốn tại huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Ngay sau đó, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã phối hợp với huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên.
Nhanh chóng bắt đối tượng khi đang chuẩn bị di chuyển vào trong Nam để tiếp tục lẩn trốn.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Văn Hòa khai nhận trong quá trình 8 năm lẩn trốn, Hòa không trú ngụ ở nơi nào trong thời gian dài.
Mà liên tục di chuyển và thay đổi chỗ ở để tránh sự phát hiện của các cơ quan chức năng.
Sau 2 ngày xét xử vào chiều qua 13 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt 3 bị cáo là Lê Ngọc Long, Cao Văn Tấn và Huỳnh Thị Mộng Điềm.
9 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
tòa án nhân dân tỉnh an giang đã tuyên phạt ba bị cáo là lê ngọc long cao văn tấn và huỳnh thị mộc điềm
Nên cả ba đã không cho Long vay thêm và yêu cầu phải có khách hàng mang hợp đồng tín dụng gặp trực tiếp thì mới cho Long vay tiếp.
Long đã thỏa thuận với Cao Văn Tấn, Huỳnh Thị Mộng Điềm thuê hai người khác làm hợp đồng tín dụng giả, vay tiền quỹ tín dụng Mỹ Hòa để lừa gạt chiếm đoạt 1 tỷ đồng của Thúy.
Sau khi Thúy làm đơn tố giác, Long, Tấn và Điểm bị khởi tố điều tra.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Ngọc Long 13 năm tù giam, Cao Văn Tấn.
9 năm tù, Huỳnh Thị Mộng Điềm 7 năm tù giam cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đồng thời buộc các bị cáo trả lại cho Nguyễn Thị Thanh Thúy 1 tỷ đồng.
Riêng bị cáo Long còn phải trả cho Thúy trên 2 tỷ 900 triệu đồng, Nguyễn Tuấn Anh trên 2 tỷ 200 triệu đồng.
Còn trên 5 tỷ đồng của Lê Trung Tánh, tòa đề nghị làm rõ và xử lý ở một vụ án khác.
Chị Uyên này, chắc chắn rằng là chị cũng biết là trên mạng Facebook thời gian qua.
Thì đã xuất hiện rất là nhiều trường hợp các tài khoản cá nhân bị ăn cắp.
Sau đó thì kẻ cắp đã giả danh người bị hại nhằm lợi dụng người thân, bạn bè trên Facebook của họ để chiếm đoạt thông qua các thẻ cào điện thoại.
Vâng ạ, câu chuyện thì là nghe thì có vẻ như là rất là xa lạ.
Nhưng mà bản thân tôi thì cũng đã được nghe rất là nhiều câu chuyện như là chị Hương vừa kể.
Từ chính những người bạn bè xung quanh tôi, những người thân xung quanh tôi.
Và tôi được biết là những cái trường hợp như thế này thì thường là xảy ra đối với những người mà có số lượng fan rất là đông này.
Rất là số lượng bạn trên Facebook rất là đông và có số lượng người theo dõi rất là cao.
Cũng như là có thể dễ dàng kết bạn với những người lạ trên Facebook.
Như tôi được biết thì là chị Hương cũng Facebook của chị Hương thì cũng có một số lượng người theo dõi khá là cao.
Và số lượng người bạn trên Facebook cũng rất là đông.
Nhưng mà vâng, nhưng mà theo tôi thì là tôi được biết là cái có khá nhiều người theo dõi như vậy.
Nhưng mà tôi cũng phải cảnh giác với cái việc là khi kết bạn với một số người lạ.
Tôi nghĩ là chị cũng phải cẩn trọng.
bởi vì tôi biết là chị có thể kết bạn với một số người lạ
thì có rất nhiều fan hâm mộ và chắc chắn là những người fan hâm mộ
Thì cũng sẽ rất là thường xuyên gửi đến những lời mời kết bạn cho chị trên Facebook đúng không ạ?
Thì gần đây nhất thì mới đây thì cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị.
Đã vừa khám phá thành công vụ án sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Vụ án cũng là lời cảnh báo trước những thủ đoạn ngày càng tinh vi của các đối tượng.
Luôn tìm cách sử dụng mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ nội dung đơn của các bị hại về việc bị lừa đảo chiếm đoạt thẻ cào điện thoại qua mạng internet.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Trị đã vào cuộc điều tra.
Áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành giả soát, sàng lọc đối tượng.
Cơ quan công an đã thu thập đầy đủ thông tin, chứng cứ và xác định được đối tượng gây án là Văn Quang Tú.
Trú tại xã Triệu Giang, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị. Đầu em tìm đối tượng trên Facebook là người.
cơ quan cảnh sát điều tra công an đã thu thập đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ tiến hành giả soát sàng lập đối tượng
Tài khoản trên mạng là thẻ Kyocera. Em nạp vào rồi em trực tiếp rút về ngân hàng qua thẻ ATM của em. Từ tháng 9 năm 2015 đến khi bị cơ quan công an phát hiện và bắt giữ, Văn Quang Tú.
cơ quan cảnh sát điều tra công an đã thu thập đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ tiến hành giả soát sàng lập đối tượng
Quá trình điều tra vụ án, Văn Quang Tú sử dụng mạng internet thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Trị đã gặp phải một số khó khăn.
Tức là sau khi chiếm đoạt được các thẻ cào điện thoại của những người bị hại.
Thì đối tượng đã chuyển qua rất nhiều tài khoản trung gian trên mạng internet.
Và cái thứ hai là đối tượng sử dụng rất nhiều tài khoản ngân hàng của bạn bè để nhận chuyển tiền về tài khoản.
Qua quá trình điều tra vụ án này thì cơ quan cảnh sát điều tra có một số cảnh báo đối với người dân.
Đó là khi có gặp phải trong các trường hợp là có nhiều người là nhờ mua thẻ cào điện thoại.
Thì chúng ta không được tin tưởng và phải kiểm tra là một là phải xác định trực tiếp.
Mà hai là phải gọi điện thoại trực tiếp cho người đó để xác định có đúng người đó nhờ mua hay không.
Mới mua điện thẻ cào đưa cho họ.
Đây là thủ đoạn không mới, nhưng nhiều người sử dụng các trang mạng xã hội vì nhẹ dạ.
Chủ quan nhưng vẫn bị các đối tượng lợi dụng để thực hiện hành vi lừa đảo.
Bởi vậy, mỗi cá nhân khi sử dụng mạng internet.
Cần hết sức tỉnh táo, khi phát hiện có những biểu hiện nghi vấn, không nên thực hiện theo yêu cầu.
Cần xác minh rõ thông tin và thông báo cho cơ quan chức năng để tránh các thiệt hại có thể xảy ra.
Trên 20.000 con cá giò giống vận chuyển trái phép bằng đường biển.
Đã bị lực lượng chức năng Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển.
Bắt giữ trên vùng biển Móng Cái, Quảng Ninh.
Cục Nghiệp vụ và Pháp luật Cảnh sát biển phối hợp với đội cảnh sát giao thông công an Móng Cái.
bắt giữ tàu queener sáu nghìn bảy trăm bốn mươi tám
674 ts Quảng Ninh và tàu HP 90703 ts vận chuyển trên 20 con cá giò giống.
Cùng 8 thuyền viên tại vùng biển Móng Cái, Quảng Ninh.
Quá trình kiểm tra, phát hiện toàn bộ số cá giò giống trên không có hóa đơn chứng từ.
Hóa đơn, 8 thuyền viên không có giấy tờ tùy thân và chứng chỉ chuyên môn.
Đấu tranh khai thác, các đối tượng khai nhận số cá giò giống có nguồn gốc từ Trung Quốc.
Và đang vận chuyển về Việt Nam để tiêu thụ.
Cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh thực phẩm không đảm bảo an toàn.
Thuộc phạm vi quản lý của ngành nông nghiệp tp hcm sẽ được công khai trên website trong thời gian tới.
Đó là thông tin từ Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Tp Hcm vừa đưa ra.
Theo đó, ngoài việc công bố trên website của Sở tại địa chỉ http://sonongnghiep.hochiminhcity.gov.vn.
Các cơ sở sai phạm liên quan đến lĩnh vực thú y còn bị công bố trên website của Chi cục Thú y Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến lĩnh vực thực vật sẽ bị công bố trên website của Chi cục Bảo vệ thực vật Thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan đến lĩnh vực thủy sản bị công bố trên website của Chi cục Quản lý chất lượng và Bảo vệ nguồn lợi thủy sản thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh cũng công bố cơ sở thực phẩm sai phạm trên website http://www.medinet.hochiminhcity.gov.vn.
Kết quả giám sát các mẫu thực phẩm cũng sẽ được công bố công khai trên website để toàn thể nhân dân cùng biết và giám sát.
Thưa quý vị và các bạn, trước tình trạng thực phẩm bẩn và thực phẩm không an toàn ngày càng tràn lan trên thị trường, gây lo lắng cho người tiêu dùng.
Tại Phú Yên, một số nông dân đã áp dụng quy trình sản xuất sạch để tạo ra những thực phẩm an toàn ngay từ khâu chọn giống đến chăm sóc và cho ra sản phẩm đưa đến tay người tiêu dùng.
Máy trộn bê tông, nhưng không phải để trộn bê tông mà nó được dùng cho mục đích khác, đó là phối trộn thức ăn lên men cho heo.
Đây là cách mà ông Nguyễn Quốc Trị ở khu phố Phước Thịnh, thị trấn.
Phú Thứ, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên đang làm để tạo ra những con heo thịt có chất lượng tốt, an toàn cho người sử dụng.
Thức ăn cho heo gồm bắp và cám gạo lên men theo công thức 30 kg bột bắp, 3 kg bột cá 46% đạm, 60 lít nước ủ với men N1 trong vòng 48 tiếng.
Sau đó phối trộn với các loại vitamin để tạo ra cám hỗn hợp cho heo.
Muốn nhiều người biết đến, mà ở đây những mô hình như đây là bà con bốn phía đại học tôi rất là nhiều.
Rất là nhiều.
Ở đây làm theo mô hình này gần 10 hộ.
Toàn bộ heo thịt này được ông chị cung cấp cho những người trong gia đình giết mổ bán tại các chợ địa phương và cung cấp cho chuỗi thực phẩm sạch Sơ Thứ và một số bạn hàng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Còn đây là trại gà sạch của chị Đặng Thị Sim ở thôn Thọ Lâm, xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Đàn gà sắp xuất bán này là kết quả sau 4 tháng nuôi được kiểm soát nghiêm ngặt.
Từ khâu chọn giống, thức ăn, quy trình chăm sóc.
Sử dụng thức ăn là bắp và cám gạo ủ lên men kết hợp với lúa trong giai đoạn 2 tháng cuối trước khi xuất chuồng.
Trại gà còn bố trí sân chơi cho gà khá rộng.
Đây là cách người chăn nuôi tạo ra thịt gà săn chắc, chất lượng gà thịt thơm ngon.
Trong giai đoạn mà cỡ 2 tháng là mình cho uống nước trong, rồi cứ mình cho ăn cám bắp với gạo lứt đồ vậy.
Là con gà nó sạch, thịt nó ngon, nó chết nó ngon mà nó không có thuốc thang gì nữa.
Cho nên mấy người Thái vậy tin tưởng nên mà táo mới bắt cái giá nó hơi cao đỡ hơn chút mà thịt nó chắc nó ngon.
Ngoài chú trọng khâu thức ăn trong quá trình chăn nuôi.
Người dân cũng chủ yếu áp dụng phương thức vệ sinh chuồng trại kỹ lưỡng và chủng ngừa.
Để phòng bệnh là chính, hạn chế thấp nhất và tiến tới không sử dụng thuốc thú y trong chăn nuôi.
Để tránh thịt gà bị nhiễm kháng sinh.
Kháng sinh tôi dùng đến chu kỳ là gần 2 tháng, đến khi là gần 70 ngày là các kháng sinh không còn dùng kháng sinh nữa.
Chỉ dùng men hoặc xơ.
Để nó hấp thu thức ăn nào gì nó nắng này nó khỏe ra thôi.
Ngay cả khâu đầu tiên là chọn giống cũng được người chăn nuôi chọn lựa kỹ càng.
Con giống được tuyển chọn và được ấp nở theo quy trình khoa học với hệ thống máy móc khá hiện đại.
Hạn chế thấp nhất tỷ lệ hao hụt và khả năng sinh trưởng tốt khi đưa vào chăn nuôi.
Mình muốn ra một cái con giống chất lượng ấy thì trước tiên mình phải chọn cái con gà bố mẹ.
Từ cái con trứng thì mình ấp theo.
Chó đồ vật độ đồ nó phù hợp thì ra cái con nó người dân nó nuôi nó khỏe mạnh.
Mình chủng ngừa là giai đoạn ra 1 ngày tuổi, mình chích ngừa cho một mũi Marek's.
Thì người dân nuôi nó yên tâm.
Thực tế này cho thấy, bên cạnh những người sản xuất bất chấp lợi nhuận, xem thường sức khỏe của người tiêu dùng.
Sẵn sàng sử dụng các loại chất cấm trong chăn nuôi để có lợi nhuận cao nhất.
Thì vẫn có không ít nông dân ý thức được tầm quan trọng của thực phẩm sạch.
Từ đó xây dựng các quy trình sản xuất an toàn để làm lợi cho mình.
Và cung cấp cho thị trường những thực phẩm tốt nhất vì sức khỏe cộng đồng.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý khác, ngày hôm qua tại nhà khách Phương Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Tổng cục Hậu cần Kỹ thuật Bộ Công an đã tổ chức kỷ niệm Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam vào ngày 18 tháng 5.
Và trao đổi về định hướng, giải pháp thúc đẩy nghiên cứu khoa học và công nghệ giai đoạn 2015-2020 trong tình hình mới của đất nước.
Trong những năm qua, dưới sự lãnh đạo của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Công tác khoa học và công nghệ công an đã có những bước phát triển vững chắc, đạt được những thành tựu to lớn trên tất cả các lĩnh vực.
Tiềm lực khoa học và công nghệ công an nhân dân đã có những bước trưởng thành vượt bậc.
Phương tiện kỹ thuật nghiệp vụ, vũ khí và công cụ hỗ trợ được tạo ra từ nghiên cứu khoa học đã đóng góp tích cực.
Nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ trong bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thiết thực kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân, ngày 12 tháng 7 năm 1946, ngày 12 tháng 7 năm 2019.
Ngày hôm qua ngày 13 tháng 5, khối thi đua an ninh công an tỉnh Bắc Kạn phối hợp với chính quyền địa phương.
Đã tổ chức khởi công nhà tình nghĩa cho gia đình có hoàn cảnh khó khăn tại thôn Tiến Bộ, xã An Thắng, huyện Bắc Nẵm.
Hộ gia đình được xây nhà tình nghĩa là gia đình ông Hoàng Văn Phin.
Gia đình ông Phin rất khó khăn, hai vợ chồng ông đã hơn 80 tuổi, hai người con trai bị thiểu năng trí tuệ, một người con gái bị mù.
Trước hoàn cảnh đó, cán bộ chiến sĩ khối an ninh công an tỉnh đã quyên góp số tiền 60 triệu đồng để xây dựng nhà tình nghĩa cho gia đình ông Phin.
Với thiết kế nhà cấp 4 với diện tích 32 m hai được dự kiến hoàn thành vào giữa tháng 6 năm 2020.
Thưa quý vị, nhà giàn DK1 là tên gọi của cụm kỹ thuật khoa học dịch vụ được xây dựng tại khu vực thềm lục địa phía Nam thuộc tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Với những nhà giàn dựng trên mặt biển, thường xuyên đối diện với những khó khăn về thời tiết, điều kiện sống.
Thế nhưng cuộc sống giản dị trên nhà giàn DK1 luôn đầy ắp niềm lạc quan và vững vàng bản lĩnh người chiến sĩ nơi đầu sóng ngọn gió.
Những luống rau xanh tươi như thế này.
Ít ai nghĩ đây là vườn rau giữa biển trời sóng gió đầy khắc nghiệt.
Bởi để trồng được những luống rau xanh mướt trên nhà giàn cách đất liền hàng trăm km, đó thực sự là một kỳ tích.
Những nguồn thức ăn như rau, thịt đều do chính tay cán bộ chiến sĩ trạm dịch vụ kinh tế kỹ thuật khoa học Quế Đường tự tay trồng.
Đây vừa là nguồn thực phẩm cung cấp thức ăn hàng ngày cho cán bộ chiến sĩ, đồng thời là để giúp cho cán bộ chiến sĩ nâng cao được cái đời sống tinh thần tại nơi đầu sóng ngọn gió.
Sau những giờ trực công tác, các chiến sĩ nhà giàn DK18 trở về với cuộc sống thường ngày.
Ở đây, mỗi người đều tự nhận một phần việc.
Đủ loại, rau muống, rau cải được trồng trong các khay nhựa, thùng xốp hoặc bất kỳ đồ vật nào có thể tận dụng.
Trung bình mỗi năm, vườn rau xanh trên nhà giàn DK18 Quế Đường thu được khoảng 300 kg rau xanh các loại.
Tại khu tăng gia sản xuất, các chiến sĩ cũng tự.
Tay chăm nuôi lợn, vịt.
Qua đó từng bước nâng cao chất lượng trong mỗi bữa ăn cho cán bộ chiến sĩ.
Đổi thay lớn nhất là được sự quan tâm thì là được như ở nhà này là được nâng cấp nhà GK18 này lên.
Trong cái đấy thì sẽ được nước nó sẽ được chứa một lượng nước mưa nó nhiều hơn để trồng rau.
Thứ hai là có một cái không gian nó rộng hơn.
Trình tăng gia sản xuất ở đây thì có đầu tư cũng khá là công phu và bài bản.
Trước hết là về cái hệ thống là chăn nuôi chuồng trại.
Thứ hai nữa là cái khu vực tăng gia rau xanh.
Thì cái này cũng đã phát huy cao cái tinh thần của tổ chức quần chúng trong cái xây dựng cái vườn rau thanh niên vào khu tăng gia là tuổi trẻ.
Ở đây, các đồ nhu yếu phẩm, đồ khô, trung bình 2 đến 3 tháng được cung ứng một lần.
Công việc nấu bữa do 1 đến 2 cán bộ chiến sĩ phân công đảm nhiệm hàng ngày.
Những người ở đất liền thường chẳng bao giờ vào bếp.
Thì ở đây, chiến sĩ nào cũng đều biết nấu.
Do nhiệm vụ công tác, vừa lập các đèn biển giao thông hàng hải, vừa làm nơi tránh trú bão, ứng cứu ngư dân và chốt giữ bảo vệ chủ quyền, khai thác tài nguyên thềm lục địa.
Những người làm nhiệm vụ trên nhà giàn thường trải qua ít nhất 8 đến 9 tháng mới trở về đất liền.
Không ít chiến sĩ ở liên tục trên nhà giàn 2 đến 3 năm.
Cuộc sống trên nhà giàn Quế Đường khác nhiều hơn so với trên các đảo, điểm đảo ở Trường Sa.
Khó khăn, vất vả là vậy.
Nhưng với họ chỉ có một suy nghĩ rằng đảo là nhà, biển đảo là quê hương.

Giao lưu với các đoàn này, hoạt động cái phong trào của tổ chức quần chúng để lồng ghép vào nữa, tạo cho cái theo các cái gọi là đợt thi đua cao điểm. Giữa biển trời Tổ quốc, nhà giàn DK-18 được ví như một ngôi nhà canh giữ chủ quyền Biển Đông Việt Nam.
Và ở đó luôn sáng mãi hình ảnh của những người chiến sĩ hải quân trên nhà giàn DK-18.
Giản dị, hiên ngang, vững vàng, ngày đêm bảo vệ từng sải nước của Tổ quốc trên thềm lục địa phía Nam. Vâng thưa quý vị, mỗi một tấm lòng thiện nguyện giống như một chiếc lá lành hơn, đùm bọc cho lá rách hơn. Việc làm của những con người ấy đang từng ngày tô đẹp thêm cho cuộc đời.
Hơn 30 năm qua, ông như con thoi miệt mài đi gõ cửa từng cá nhân, tổ chức, các doanh nghiệp, hội Việt kiều ở các nước.
Ông đến và kể với họ về những đôi chân tới trường không dép, những cánh cửa đại học khép lại vì gánh nặng áo cơm gạo tiền.
Kể từ đó, những tấm lòng hảo tâm biết đến các em, chắp thêm đôi cánh để ước mơ của các em được bay cao, bay xa hơn nữa.
Bác thấm lời dặn của Bác Hồ, cho nên là về với đời thường, bác quyết tâm làm một cái việc gì đó cho thế hệ con em của mình. Như bác trước đây được bà con đùm bọc giúp đỡ nuôi nấng, thì bây giờ có điều kiện bác cũng sẽ giúp đỡ phần mình cho con cháu, cho thế hệ sau này. Hội nạn nhân chất độc da cam thành phố Đà Nẵng, nơi đang
Cho đến nay cũng đã mấy năm rồi mà vẫn chưa thấy triển khai cái dự án này, cho nên bà con nhân dân rất là mong muốn cấp trên quan tâm sớm triển khai dự án để tạo điều kiện thuận lợi cho bà con nhân dân.
Dòng nước xanh hiền hòa nên thơ của con sông Cái sẽ trở thành nỗi ám ảnh của người dân nếu chẳng may bị rơi xuống.
Khi lưu lượng phương tiện qua lại ngày càng gia tăng thì việc có một cây cầu kiên cố, an toàn chính là nhu cầu bức thiết.
Trong lúc mòn mỏi chờ dự án triển khai, mỗi khi đi qua cây cầu này, sự lo lắng, sợ hãi của người dân lại.